Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa ra văn bản yêu cầu tạm dừng thực hiện với các dự án lát đá đang chuẩn bị đầu tư để rà soát và yêu cầu Sở Xây dựng báo cáo trước ngày 15 tháng 12.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, chủ trương thiết kế hè đường của Hà Nội chỉ thực hiện trên các tuyến phố có vỉa hè đã xuống cấp.
Khi làm sử dụng vật liệu tự nhiên có độ bền từ 50 đến 70 năm và có giám sát chất lượng công trình.
Tuy nhiên, các quận huyện khi triển khai thực hiện chưa đúng, hiểu sai nguyên tắc chỉ đạo trên dẫn đến nhiều bất cập như hồ sơ thiết kế sơ sài, thiếu đánh giá hiện trạng, quản lý chất lượng thi công chưa chặt chẽ, thậm chí có quận đầu tư tràn lan, thiếu kiểm tra, chọn lọc.
Bên cạnh đó, Sở Xây dựng và các cơ quan liên quan thiếu trách nhiệm kiểm tra, kiểm soát vật liệu, quản lý chất lượng thi công, dẫn đến công trình bị hư hỏng, xuống cấp.
Để chấn chỉnh công tác xây dựng, cải tạo, chỉnh trang vỉa hè trong thời gian tới, thành phố Hà Nội yêu cầu các quận huyện cần rà soát, làm rõ trách nhiệm và xử lý việc làm sai chỉ đạo của thành phố về xây dựng hè đường. Đồng thời phải rà soát lại ngay kế hoạch chỉnh trang vỉa hè, chỉ làm mới các vỉa hè đã xuống cấp và không bảo đảm chất lượng.